các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tin giả, tin đồn thất thiệt, xuyên tạc về cán bộ và công tác nhân sự gây rối tình hình đất nước, gây kích động nhân dân, chia rẽ nội bộ, bôi nhọ lãnh đạo Đảng, nhà nước là những chiêu bài mà những thế lực thù địch và những phần tử cơ hội chính trị thường xuyên sử dụng.
Vấn đề này về bản chất thì không mới, nhưng cách tiếp cận lại ngày càng thâm độc tinh vi.
Kể từ thời điểm người dân đang chuẩn bị cho Tết Nguyên đán.
Các thế lực thù địch đã lợi dụng các tình tiết xoay quanh cuộc sống của người dân để đâm đặt, thổi phồng lên như một căn bệnh kinh niên.
Nào là người dân bới rác trong những ngày Tết cổ truyền.
Nào là cái Tết thê thảm của người nghèo Việt Nam.
Từ đó đưa ra kết luận đi ngược với những ghi nhận của cả người dân trong và ngoài nước về chất lượng cuộc sống của người dân Việt Nam đang được cải thiện rõ rệt.
Cũng như những đóng góp của Việt Nam cho cộng đồng quốc tế.
Trong những năm qua. Kể cả khi chính phủ công bố mức tăng trưởng kinh tế năm 2022 đạt 8,02% thì ngay lập tức những kẻ thiếu tử tế lại đưa ra các lập luận trái chiều gây mất niềm tin trong công chúng.
Sau đại dịch thì tất cả các nước khác thì GDP đều giảm, thậm chí là lạm phát rồi tất, nhưng Việt Nam vẫn giữ được cái nhịp độ 6-7% như thế thì là phải nói là đấy là khách quan và đấy là một cái tiến bộ của cái sự đổi mới.
Và người ta từ đấy người ta mới tin tưởng vào.
và người ta từ đấy người ta mới tin tưởng
Những tháng cuối năm 2022, các thế lực thù địch khai thác ráo riết chủ đề miễn nhiệm của một số cán bộ chủ chốt, giữ chức vụ lãnh đạo quan trọng của Đảng, Nhà nước với thủ đoạn thâm độc. Chúng rêu rao xin từ chức để hạ cánh an toàn, hiệu ứng domino, nhóm lợi ích và những người nhúng chàm sẽ thi nhau xin nghỉ bởi vì ăn đủ rồi và đưa ra kết luận phỏng đoán đang tìm người thay thế.
Chiêu trò dơ bẩn này thực tế đang đi ngược lại quy luật vận động và phát triển của xã hội.
Bởi lẽ, suy xét theo chiều dài của lịch sử dân tộc cũng như chiều rộng của các quốc gia trên thế giới.
Việc miễn nhiệm từ chức là việc làm bình thường trong.